Ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ ở đây ngày mai vẫn duy trì ở ngưỡng trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn đối với Tây Nguyên, trên khu vực chủ yếu duy trì trạng thái thời tiết tốt, mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, đối với vùng biển huyện đảo Hoàng Sa không mưa và nắng giáo.
Với đới gió đông bắc thổi trung bình ở mức cấp 3, cấp 4. Còn rãnh áp thấp ở phía nam hoạt động yếu.
Chỉ gây ra mưa rông ở một vài nơi trên vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Ở khu vực này trong ngày trời vẫn có nắng và gió đông bắc thổi ở mức cấp 3 nên trạng thái biển khá là êm đềm.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.